Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, hồi 13 h ngày hôm nay sáu tháng 11.
Vị trí tâm bão Asani ở vào khoảng 21,3 độ Vĩ Bắc, 120,8 độ Kinh Đông.
Ngay trên vùng biển phía nam đảo Đài Loan, Trung Quốc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 10, tức là từ 90 đến 100 km một giờ, giật cấp 12.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc.
Mỗi giờ đi được từ 10 đến 15 km và đi vào Biển Đông.
Đến 13 h ngày bảy tháng mười một, vị trí tâm bão ở vào khoảng 22,1 độ vĩ Bắc.
Độ kinh đông, cách đảo Đài Loan khoảng 230 km về phía tây nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, cấp 9, từ 60 đến 90 km một giờ, giật trên cấp 11.
Trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, bão di chuyển theo hướng Tây.
Sau đó có khả năng đổi hướng theo hướng Tây Nam.
mỗi giờ đi được từ 25 đến 30 km và suy yếu dần thành áp thấp nhiệt đới.
Trong 48 đến 72 giờ tiếp theo, áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng Tây Nam.
mỗi giờ đi được khoảng 10 km, suy yếu thành vùng áp thấp và tan dần.